Chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo đánh giá tình hình thực tế tại Việt Nam cho thấy dịch COVID-19 vẫn được kiểm soát cơ bản, nhưng nguy cơ vẫn còn rất cao do các nguồn lây nhiễm.
Điển hình như ở Hà Nội, tình hình dịch đang trong tầm kiểm soát, nhưng vẫn có những ca F0 còn lẩn khuất trong cộng đồng.
Vì sao dịch ở Hà Nội vẫn còn dai dẳng là câu hỏi được người dân vô cùng quan tâm hiện nay.
Xin mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi ý kiến của những chuyên gia ngay sau đây.
Hà Nội F lẩn khuất trong cộng đồng.
Sáng nay, Hà Nội ghi nhận 9 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó 6 ca tại cộng đồng và 3 ca tại khu cách ly.
Tối ngày 19 tháng 9, Hà Nội chỉ ghi nhận một ca dương tính SARS-CoV-2 được phát hiện tại khu cách ly.
Tổng số trong ngày, Hà Nội có 36 f, không có trường hợp nào trong cộng đồng.
Trong đợt dịch thứ tư kéo dài từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội phát hiện gần 3.700 ca.
Trong đó số mắc ngoài cộng đồng là 1.578 ca, còn lại là các đối tượng đã được cách ly.
Trong đó đến ngày 4 tháng 7, trong hơn 2 tháng, thành phố thêm gần 260 ca.
Tuy nhiên, bắt đầu từ giữa tháng 7, số mắc của thành phố bắt đầu tăng đáng kể, có ngày nhiều nhất lên đến hơn 200 ca.
Đáng chú ý, nhiều ổ dịch được phát hiện từ các trường hợp được sàng lọc ngoài cộng đồng với biểu hiện ho sốt.
Chuyên gia đánh giá.
Đa phần các bệnh nhân không có triệu chứng, vì thế những trường hợp ho sốt chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Việc xét nghiệm không thể phát hiện được hết các trường hợp f lẩn khuất trong cộng đồng.
Đến thời điểm này, Hà Nội không để dịch bùng lên đã là thành công và thể hiện sự nỗ lực cố gắng của hệ thống chính trị đến nhân dân.
Dịch bệnh tại Hà Nội đang trong tầm kiểm soát được, nhưng thành phố vẫn thuộc diện nguy cơ cao, khó lường.
Biện pháp vô cùng quan trọng để cắt đứt nguồn lây là giãn cách và thực hiện nghiêm 5K, kết hợp đẩy mạnh tiêm vaccine.
Vì sao dịch tại Hà Nội dai dẳng nhiều tháng?
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, cố vấn cao cấp của Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho biết.
Những ngày gần đây, số ca mắc mới ngoài cộng đồng của thành phố đã giảm nhiều, chủ yếu là các ca trong khu phong tỏa, khu cách ly tập trung.
Dịch bệnh tại Hà Nội đang trong tầm kiểm soát được, nhưng thành phố vẫn thuộc diện nguy cơ cao, khó lường.
Lý giải việc vì sao dịch tại thành phố kéo dài, tiến sĩ Phu cho biết.
Điều này chúng tôi đã dự báo ngay từ đầu, Hà Nội giống như vùng trũng, khi các địa phương xung quanh còn có dịch thì thành phố không thể an toàn.
Trong khi đó, biến thể Delta lại lây lan nhanh nên việc khống chế dịch không thể ngày một, ngày hai.
Theo chuyên gia, đa phần các bệnh nhân không có triệu chứng, vì thế những trường hợp ho sốt chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Việc xét nghiệm không thể phát hiện được hết các trường hợp F lẩn khuất trong cộng đồng.
Lý do vì không có loại xét nghiệm nào có thể đạt được mức độ chính xác 100% và thành phố cũng chưa thể xét nghiệm 100% dân số.
Chưa kể có trường hợp hôm nay xét nghiệm có kết quả âm tính nhưng ngày mai lại có kết quả dương tính.
Bởi vì có những trường hợp thời gian ủ bệnh hoặc mới nhiễm thì chưa thể xét nghiệm có kết quả dương tính ngay được.
Vì thế, khi F còn lẩn khuất, giải rác diện rộng thì việc thực hiện nghiêm.
Việc giãn cách xã hội rất quan trọng nhằm chặt đứt nguồn lây, tránh dịch bùng lên.
Nếu tuân thủ phòng bệnh tốt, kể cả người nhiễm bệnh không có triệu chứng.
Sau 14 ngày, khi họ tự khỏi sẽ không thể lây bệnh sang cho người khác.
Tuy nhiên, thành phố vẫn còn người đi lại, vẫn còn mầm bệnh, không thực hiện tốt 5K thì vẫn còn ca bệnh.
Một số nơi còn phong tỏa chia chặt, người dân trong khu vực phong tỏa vẫn gặp gỡ, đi chợ.
Nhiều khu phong tỏa như Liên Ninh, Thanh Trì, Văn Chương, Đống Đa hay Đông Anh tới nay vẫn phát hiện ca dương tính.
Tiến sĩ Phu phân tích.
Trong khi đó, khi xuất hiện tại khu vực nguy cơ cao và có mật độ dân số đông thì dịch bùng phát lên rất nhanh.
Chỉ trong thời gian ngắn, những nơi này có thể ghi nhận hàng trăm ca bệnh mới.
Ổ dịch tại hai ngõ của Thanh Xuân Trung là một dẫn chứng điển hình.
Không để dịch bùng lên đã là thành công của Hà Nội.
Theo tiến sĩ Phu, rất khó để đưa dịch về con số.
Hay bóc tách được triệt để 100% f ra khỏi cộng đồng.
Bởi lẽ có thể vẫn còn các ca bệnh không triệu chứng trong cộng đồng, rồi các ca bên ngoài xâm nhập vào.
Vì thành phố vẫn giao thương, đi lại để cung ứng hàng hóa, nhu yếu phẩm, vẫn thực hiện mục tiêu kép.
Chúng ta cần phải thống nhất một điều là Hà Nội không thể ngay lập tức đưa số ca bệnh trở về không.
Nhưng công tác phòng dịch thời gian qua đã hạn chế, cắt đứt được nguồn lây hiệu quả.
Đến thời điểm này, Hà Nội không để dịch bùng lên đã là thành công.
Và thể hiện sự nỗ lực cố gắng của hệ thống chính trị đến nhân dân.
Tiến sĩ nhận định, hiện rất khó để trở lại cuộc sống bình thường như lúc chưa có dịch.
Chúng ta cần tạo ra hành vi sống mới, phương thức sống mới, cách quản lý mới để kiểm soát được dịch bệnh.
Hạn chế tối đa sự lây lan khi có một trường hợp f xuất hiện trong cộng đồng.
Tiến sĩ Fu cho biết thêm, biện pháp vô cùng quan trọng để cắt đứt nguồn lây là giãn cách.
Và thực hiện nghiêm 5K, kết hợp đẩy mạnh tiêm vaccine.
Khi phát hiện ca mắc mới phải phong tỏa chặt chẽ ổ dịch, kết hợp việc giãn cách thật nghiêm.
Truy vết càng sớm càng tốt.
Bên cạnh đó, tiến sĩ Phu cũng lưu ý thành phố không chủ quan với vùng xanh, tức là vùng không có dịch.
Khi phát hiện vùng xanh có ca mắc mới thì phải tích cực truy vết ngay lập tức.
Nếu lơ là, chủ quan thì dễ dẫn đến việc vùng xanh có nguy cơ thành vùng đỏ.
Đặc biệt nếu vùng xanh là nơi đông dân cư, diện tích chật hẹp.
Thành phố cũng cần đẩy nhanh tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân.
Và đặc biệt lưu ý các đối tượng ưu tiên là người mắc bệnh nền, người già.
Đồng thời chủ động bố trí cơ sở điều trị theo mô hình tháp ba tầng.
Để nếu dịch có diễn biến phức tạp thì chủ động trong công tác điều trị.
Người dân Hà Nội tiêm vaccine thần tốc trong đêm.
Tối ngày 9 tháng 9, tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô thuộc quận Hoàn Kiếm.
Hàng ngàn người dân đã tới đây để tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Lực lượng chức năng bố trí ghế ngồi giãn cách.
Theo đúng quy định.
Người dân khi đến đây sẽ được các nhân viên y tế hỗ trợ điền những thông tin cần thiết.
Sau đó kiểm tra huyết áp, nhịp tim và hỏi cụ thể về lịch sử bệnh lý.
Bà Phùng Phương Thảo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Cho biết điểm tiêm tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô ngày chín tháng chín.
Tiêm chủng cho khoảng 2.400 người dân thuộc ba phường Hàng Gai, Trần Hưng Đạo, Cửa Nam.
Trong đó giờ hành chính lực lượng y tế tiêm cho khoảng 1 người.
Ngoài giờ hành chính từ 18 h đến 23 h, lực lượng tiếp tục tiêm cho khoảng 1.400 người dân.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Bằng sự quyết tâm của Hà Nội, chúng tôi đã huy động toàn bộ lực lượng y tế trên địa bàn.
Các bệnh viện trung ương nội thành, các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, đồng thời các bộ ngành trung ương.
Và chúng tôi nhận được sự hỗ trợ của 11 tỉnh thành lân cận về vấn đề xét nghiệm COVID-19 và tiêm vaccine.
Theo bà Hà, về vấn đề xét nghiệm, thành phố Hà Nội thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với khu vực có nguy cơ rất cao và cao.
Đối với khu vực nguy cơ cao, Hà Nội thực hiện lấy mẫu từ 2 đến 3 ngày một lần.
Còn đối với khu vực bình thường thì lấy mẫu từ 5 đến 7 ngày một lần bằng việc test nhanh hoặc xét nghiệm PCR.
Đối với các trường hợp ho, sốt nghi nhiễm SARS cov 2 đều được lấy mẫu xét nghiệm kịp thời.
Còn đối với nhân viên y tế, công nhân, giao hàng được lấy mẫu xét nghiệm 3 ngày một lần và thực hiện trả kết quả trong ngày.
Việc lấy mẫu trong thời gian Hà Nội giãn cách xã hội là cực kỳ quan trọng.
Sẽ giúp ngành y tế phát hiện sớm ca f trong cộng đồng để khoanh vùng dập dịch.
Qua xét nghiệm đánh giá được nguy cơ của Hà Nội để làm sao có các biện pháp phòng chống dịch.
Và mau chóng đưa thủ đô về trạng thái bình thường mới.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nhấn mạnh, việc lấy mẫu xét nghiệm các ca f để khoanh vùng xanh an toàn.
Bà Hà cho biết, hiện thành phố Hà Nội đang đẩy nhanh công tác xét nghiệm, tiêm chủng các nhân viên y tế.
Làm việc cả ngày thứ bảy, chủ nhật và có ngày làm đến 12 giờ đêm.
Chúng tôi nhận thấy rằng người dân tích cực tham gia tiêm chủng và làm sao để người dân thấy rằng.
Tiêm chủng ở Hà Nội là cực kỳ quan trọng, bao phủ mũi một cho toàn Hà Nội trước ngày 15 tháng 9.
Và tiêm mũi 2 đúng thời hạn.
Chúng tôi đảm bảo yêu cầu của Bộ Y tế từ khâu tiếp đón, sàng lọc, tư vấn, thăm khám sau tiêm, bà Hà cho hay.
Bà Hà cũng cho biết thêm, hiện nay các tỉnh hỗ trợ đội ngũ rất có kinh nghiệm, giỏi về kỹ thuật.
Các nhân viên y tế đều rất thành thục.
Sự giúp đỡ của các tỉnh đã giúp Hà Nội thực hiện nhanh việc tiêm chủng, xét nghiệm trước ngày 15.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại.